Thưa quý vị, theo quy định tại Nghị định 49/2017 NDCP, các thuê bao di động cần phải được cập nhật đầy đủ chính xác thông tin cá nhân như là họ và tên, chứng minh nhân dân, ngày cấp và nơi cấp.
Và bắt đầu từ ngày 15 tháng 3, các nhà mạng di động ở Việt Nam đã gửi tin nhắn tới các thuê bao di động trong diện cần phải chuẩn hóa thông tin, đáp ứng yêu cầu đồng bộ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Những chủ tài khoản nhận được tin nhắn thì đa phần là những người dùng mà có thông tin chưa khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Theo quy định, sau ngày 31 tháng 3, nếu như khách hàng vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu chuẩn hóa, các nhà mạng sẽ ngừng cung cấp dịch vụ một chiều và tiếp tục gửi tin nhắn thông báo tới chủ thuê bao.
Đây được coi là một trong những giải pháp mạnh của cơ quan quản lý nhà nước nhằm ngăn chặn sim rác.
Vài ngày gần đây, khi các nhà mạng gửi thông báo yêu cầu chuẩn hóa thông tin.
Thì các đối tượng tội phạm cũng đã tung ra chiêu trò thủ đoạn lừa đảo mới.
Theo đó, hàng loạt khách hàng nhận được cuộc gọi đe dọa khóa thuê bao sau 2 giờ.
Kịch bản chung là một cuộc gọi tự động thông báo họ sắp bị khóa thuê bao sau 2 giờ, sau đó yêu cầu bấm số để biết thêm chi tiết.
Đầu bên kia xưng là người của Cục Viễn thông hoặc Trung tâm Quản lý nhà mạng, hỏi thuê bao có phải sim chính chủ không.
Đồng thời yêu cầu phải đưa thông tin như tên tuổi, số căn cước công dân để kiểm tra trên hệ thống.
Đại diện Cục Viễn thông khẳng định.
Đây là một chiêu trò lừa đảo mới. Việc chuẩn hóa chỉ được thực hiện bởi kênh chính thức của nhà mạng.
Người dân cần nâng cao cảnh giác, chủ động tra cứu, trao đổi qua kênh chính thống.
Diễn biến mới này của tội phạm cho thấy phương thức thủ đoạn của tội phạm trong lĩnh vực công nghệ thông tin luôn có biến tướng phức tạp và rất khó lường.